Hồng Nhi xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay.
Thưa quý vị, trong tháng 10, khu đất quốc phòng hơn 16 hectare thuộc quận Tân Bình.
Sẽ được Thành phố Hồ Chí Minh thu hồi và hoàn tất các thủ tục bồi thường để mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất.
Bộ Quốc phòng dự kiến thu hồi và bàn giao đất theo hai đợt.
Đợt 1 giao trước 14,7 hecta vào đầu tháng 10 và đợt 2 giao gần 1,3 hecta trước ngày 30 tháng 10.
Sau khi hoàn chỉnh phương án hỗ trợ và chi trả tiền bồi thường theo quy định.
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ ban hành quyết định thu hồi đất, quyết định phê duyệt phương án bồi thường.
Hỗ trợ từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 10.
Từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 10, các phường 4, 12, 15 quận Tân Bình thực hiện chi trả tiền.
Theo phương án bồi thường, hỗ trợ được phê duyệt.
Ban bồi thường giải phóng mặt bằng quận Tân Bình phối hợp với các phường gửi quyết định thu hồi đất.
Quyết định bồi thường, hỗ trợ đến những đơn vị.
Tổ chức có đất bị thu hồi từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 10.
Dự án nhà ga T3 được dự kiến khởi công cuối năm 2025.
Tuy nhiên chưa được triển khai do một số vướng mắc trong việc thu hồi đất quốc phòng.
Giải phóng mặt bằng, chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Nhà ga T3 khi hoàn thành sẽ nâng công suất khai thác tại sân bay Tân Sơn Nhất lên 50 triệu khách mỗi năm.
Phiên giao dịch đầu tuần ghi nhận hoạt động bơm thanh khoản lớn của Ngân hàng Nhà nước.
Trên kênh cầm cố giấy tờ có giá.
Nhà điều hành đã chào thầu thành công gần 21.680 tỷ đồng.
Đáng chú ý, toàn bộ lượng tiền bơm ra trong ngày 10 tháng 10 có kỳ hạn dài 14 và 28 ngày.
Thay vì 7 ngày như những phiên trước.
Mặc dù kỳ hạn dài hơn nhưng lãi suất trúng chỉ ở mức 5,5% một năm.
đối với kỳ hạn 14 ngày và 5% một năm đối với kỳ hạn 28 ngày.
Trong khi các phiên trước, nhiều ngân hàng phải trả lãi suất 5,5% một năm.
Thậm chí lên tới 6,5% một năm và 6,8% một năm cho kỳ hạn vay 7 ngày.
Đồng thời tất cả thành viên có nhu cầu vay.
Nóng trong phiên 10 tháng 10 đều được Ngân hàng Nhà nước đáp ứng đầy đủ.
Đi cùng hoạt động bơm thanh khoản qua kênh OMO, Ngân hàng Nhà nước cũng tiếp tục.
Dừng phát hành tín phiếu mới để hút tiền về.
Điều này cho thấy định hướng hỗ trợ thanh khoản hệ thống ngân hàng của nhà điều hành.
Trong 9 tháng đầu năm, cả nước nhập khẩu hơn 6,5 triệu tấn xăng dầu các loại.
Trong đó Hàn Quốc, Malaysia, Singapore, Thái Lan là các thị trường chính.
Cung cấp xăng dầu cho Việt Nam.

Phẩm sách mà phải tạo ra hệ sinh thái với nội dung đa dạng để thu hút người dùng.
Việt Nam có gần 100 triệu dân, trong đó 56% dưới 35 tuổi.
Hiện nay số người sử dụng điện thoại thông minh đạt 61 triệu.
Nên Việt Nam có tiềm năng lớn cho các nền tảng sách nói.
Cuộc đua sách nói của Việt Nam khởi động khá muộn so với khu vực châu Á.
định hình từ năm hai nghìn mười chín
Hiện nay, người dùng có thể tiếp cận khoảng từ 4 đến 5 ứng dụng sách nói.
Có kho nội dung chất lượng, có thể kể đến Voice FM, Fonos, Como.
Và một tân binh trong năm nay là Saudio.
Chúng tôi cũng đánh giá rất là cao là các đơn vị phát hành sách.
Các nhà xuất bản ứng dụng công nghệ trong vấn đề là thiết kế những sản phẩm.
Để đến tay của người đọc. Ví dụ như là các audio book hoặc là các video book.
Đặc biệt là các bạn trẻ đã rất là năng động và sáng tạo.
Hình thành nên các doanh nghiệp khởi nghiệp về lĩnh vực xuất bản và lĩnh vực sách.
Và các bạn rất là chủ động để phát hành những cái loại sách đó.
Đến với thanh thiếu niên và người dân của thành phố.
Hồ Chí Minh. Tốc độ tăng trưởng của sách nói đang ở đà tích cực.
Thống kê chung của Voice FM và Fonos đều cho thấy doanh thu năm 2021.
Tăng từ 9 đến 10 lần so với doanh thu năm 2020 và 2021.
Sách nói đã thoát khỏi định kiến sản phẩm bổ trợ cho thị trường đọc.
Mà đang trở thành kênh trực tiếp tăng số sách một người Việt tiếp nhận trung bình mỗi năm.
Voice FM khảo sát, một cuốn sách nói trung bình có thời lượng đọc kéo dài từ 7 đến 10 tiếng đồng hồ.
Độc giả thường dành 10 đến 15 phút để nghe sách mỗi lần.
Mỗi ngày nghe từ 4 đến 5 lần.
Tức là để nghe một cuốn sách nói, người dùng phải mất khoảng 10 ngày.
Trước đây mọi người nếu mà muốn nghe sách nói thì chỉ có lên YouTube hoặc là lên những cái trang web.
Thì cái trải nghiệm khách hàng nó sẽ không có được tốt.
Ví dụ như là trên YouTube thì không thể nào tắt màn hình được.
Thì hiện tại đã có những cái cải tiến và những cái tính năng rất là phù hợp với người dùng.
Ví dụ như là có thể tắt màn hình khi đang nghe.
Có thể hẹn giờ hoặc là bảo đảm hoàn toàn là an toàn, không quảng cáo.
Hiện tại là các cấp chính quyền ở những cái bộ phận liên quan như là Cục Xuất bản, Hội Xuất bản.
Cũng có những cái chương trình để khuyến khích chuyển đổi số trong ngành xuất bản.
Tác giả, những cái nhà xuất bản cũng dần dần là có cái thiện cảm hơn.
Đối với cái ngành xuất bản điện tử, đặc biệt là sách nói.
Thị trường Việt Nam bây giờ là người ta cũng đã chấp nhận.
Cũng đã quen dần với việc là người ta sử dụng một sản phẩm nghe nhìn là người ta biết trả tiền.
Ví dụ như trên nền tảng xem phim trên Galaxy Play hay là trên Netflix.
Cái audiobook nó cũng sẽ đi theo cái xu hướng đó mà thôi.
Cái quan trọng là chúng ta tạo ra những cái sản phẩm nó đạt chất lượng và nó hay.
Từ nội dung cho đến cái trải nghiệm và đặc biệt là cái trải nghiệm của người nghe.
Một xu hướng cạnh tranh nổi bật trong năm qua là mở rộng tập nội dung trên ứng dụng sách nói.
Các đơn vị kinh doanh xác định mang lại kho nội dung âm thanh đến người dùng.
Chứ không chỉ là phiên bản đọc của sách.
Bên cạnh sản phẩm đang được đón nghe nhiều là podcast.
Các ứng dụng mới gia nhập thị trường như Saudio tạo ra những kho âm thanh phục vụ.
Cho việc học tập làm việc, giúp tập trung.
Cũng như khai thác mảng nội dung cho phụ nữ làm mẹ và cho trẻ em.
Kịch truyền thanh làm liên quan tới các nội dung.
Kết hợp với các cái nơi, các trung tâm giảng dạy.
Có cái khóa học bằng audio.
Có luôn các cái mảng liên quan tới giải trí.
Chúng tôi tạo ra một cái platform.
Để mà các bạn content creator có thể dễ dàng sản xuất ra nội dung.
Và điều thứ hai quan trọng hơn là chúng tôi sẵn sàng.
Share lại những cái doanh thu từ cái việc kinh doanh của Saudio.
cho những người làm content
tức là nếu các bạn có thể sản xuất ra nội dung
Nếu như anh chị là những người mà làm ra content có chất lượng.
Được nhiều người nghe, được nhiều người sẵn sàng trả tiền.
Thì chắc chắn là anh chị sẽ hưởng được một phần khá là lớn từ cái việc đó.
Trong tuần lễ kỷ niệm Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam vừa qua.
Cục Xuất bản In và Phát hành cùng các đơn vị làm sách nói chung.
Đang muốn tập trung vào dòng sách tinh gọn.
Dòng sách này không chỉ tạo đà phát triển cho sách nói.
Mà còn đối với văn hóa đọc nói chung.
Các ứng dụng sách nói tại Việt Nam.
Đang lên kế hoạch thu giọng cho khoảng từ 30 đến 50% nội dung sách sau khi tinh gọn.
Trước hết là với những cuốn bestseller.
Đáp ứng xu hướng thụ hưởng nhanh gọn hiệu quả của người dùng tại những đô thị bận rộn.
Thưa quý vị, thành phố An toàn hôm nay sẽ cảnh báo về một hình thức lừa đảo mới.
Đó là các đối tượng thông qua mạng xã hội.
Tìm cách liên hệ với những người có nhu cầu mua lợn thịt với số lượng lớn.
Rồi chào bán, đồng thời liên hệ các chủ trại đặt hàng.
Từ đó tạo lòng tin để nạn nhân chuyển.
Tiền và chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Chị Nguyễn Thị Thúy, ngụ tỉnh Thái Nguyên vừa đến.
Cơ quan công an tỉnh Bình Thuận trình báo về việc.
bị đối tượng tên ngô đức thắng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Ngụ tỉnh Bắc Giang lừa đảo thông qua giao dịch mua bán lợn thịt.
Cụ thể, thông qua mạng xã hội, Thắng nhắn với chị Thúy là muốn bán 100 con lợn.
Với giá 700 triệu đồng và chị Thúy đồng ý mua.
Sau đó Thắng lên mạng tìm được người đàn ông tên Đạo.
Chuyên bán lợn rồi yêu cầu chuyển 100 con lợn đến địa điểm đã hẹn với chị Thúy.
Nhận được hàng, chị Thúy chuyển cho Thắng 700 triệu đồng.
Tuy nhiên Thắng đã chặn liên lạc với chị Thúy, anh Đạo rồi chiếm đoạt số tiền trên.
Đáng nói là đối tượng đã mượn tài khoản của người khác để đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Khi liên hệ được với cái nạn nhân thì nạn nhân đối tượng đưa ra một cái giá mua bán lợn thấp hơn.
So với giá cả của thị trường để nạn nhân tin tưởng rằng mình sẽ mua được cái hàng với giá rẻ.
Từ đó là.
Đặt hàng của các đối tượng.
Và sau khi nạn nhân đã đặt hàng thì các đối tượng lại tiếp tục tìm kiếm cái người giao hàng ở khu vực đó.
Và đồng thời đồng ý bất cứ giá cả nào mà cái người bán hàng đưa ra.
Và yêu cầu người bán hàng phải giao đến cái địa điểm theo như nạn nhân đã yêu cầu.
Tiếp nhận thông tin trình báo, Công an tỉnh Bình Thuận đã vào cuộc điều tra.
Đầu tháng 10 năm 2022, khi Thắng đến tiệm vàng trên địa bàn tỉnh Bình Thuận để đổi lấy tiền đô la Mỹ.
Thì bị cơ quan điều tra bắt giữ. Qua đấu tranh, đối tượng Thắng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Chị Thúy chuyển khoản vào tài khoản của anh Hiếu.
Lúc đó tôi nhờ anh Hiếu dùng số tài khoản của anh Hiếu Grab để đi chuyển để rút tiền.
Lúc đó tôi và anh Hiếu là ở Bình Thuận đi sang tiệm vàng để đổi tiền đô.
Lúc đấy là lần đầu tiên tôi đổi là.
7.800. Rồi sau đó còn lại là tôi sang tiệm vàng bên cạnh để đổi là 20.000 đô với 30 triệu tiền mặt.
Với thủ đoạn tương tự trong một thời gian dài, Ngô Đức Thắng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản với rất nhiều người.
Ở nhiều địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đồng Nai, Hà Nam, với số tiền đối tượng đã chiếm đoạt lên đến hàng tỷ đồng.
Người dân là khi mua hàng hóa và cũng như là đặt những cái đơn hàng thì nên tìm kiếm rõ thông tin nguồn gốc về người giao hàng.
Cũng như là nên mua hàng hóa tại những.

Trong quá trình giao nhận hàng thì người dân nên xác nhận trực tiếp cái việc nhận hàng hóa mà theo yêu cầu mình đã đặt ra.
Và thực hiện cái việc chuyển giao tiền trực tiếp đối với người giao hàng để đảm bảo là không bị cái đối tượng lừa đảo chiếm đoạt cái số tiền.
Như những thủ đoạn đã xảy ra phổ biến gần đây.
Tôi không biết nói gì hơn.
Tôi gửi lời cảm ơn sâu.

Tất cả các chiến sĩ trong phòng cảnh sát hình sự tỉnh Bình Thuận đã giúp đỡ cho gia đình tôi.
Truy bắt được đối tượng để lấy lại số tiền cho tôi rằng là 700 triệu.
Công an tỉnh Bình Thuận đề nghị ai đã từng bị đối tượng lừa đảo với thủ đoạn tương tự hoặc thủ đoạn khác.
Hãy đến cơ quan công an nơi gần nhất trình báo, cung cấp thông tin để phục vụ công tác điều tra xử lý đối tượng theo quy định.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
còn bây giờ hồng như xin chào và hẹn gặp lại